Chiều nay 12 tháng 11, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2020 với đa số phiếu.
Theo nghị quyết, tổng số thu ngân sách nhà nước là 1 tỷ 512 triệu 300 nghìn triệu đồng.
Tổng số chi ngân sách nhà nước là 1 tỷ 747 triệu 100 nghìn triệu đồng.
Mức bội chi ngân sách nhà nước là 234 triệu 800 nghìn triệu đồng.
Tương đương 3,44% tổng sản phẩm trong nước GDP.
Chính phủ sẽ điều hành chính sách tài khóa chặt chẽ, hiệu quả, minh bạch.
Phối hợp đồng bộ linh hoạt với chính sách tiền tệ nhằm tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, hỗ trợ phát triển sản xuất kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, tăng cường trách nhiệm người đứng đầu trong quản lý sử dụng tài chính ngân sách.
Cũng theo nghị quyết, từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 sẽ thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1,49 triệu đồng.
Tháng lên 1,6 triệu đồng một tháng, điều chỉnh lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định. Chính phủ tiếp tục thực hiện các quy định hiện hành về chính sách tạo nguồn.
Cải cách tiền lương kết hợp triệt để tiết kiệm chi gắn với sắp xếp lại tổ chức bộ máy.
Tinh giản biên chế, nâng cao mức độ tự chủ tài chính của đơn vị sự nghiệp công lập.